Thưa quý vị, hiện tượng che, xóa, làm biến dạng một hoặc là nhiều số trên biển kiểm soát xe ô tô đã xuất hiện từ lâu.
Thế nhưng thời gian gần đây thì tình trạng này ngày càng phổ biến và đặc biệt là xuất hiện các thiết bị công cụ hỗ trợ đảo biển số xe ngày càng tinh vi.
Nhiều người cho rằng đây là việc làm thiếu ý thức, thậm chí là vô đạo đức của một bộ phận chủ xe.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Không gây lỗi, không vi phạm khi điều khiển phương tiện giao thông.
Thế nhưng anh Lê Quý bỗng bất ngờ nhận được thông báo nộp phạt mà không biết phương tiện của mình vi phạm khi nào.
Sau khi nhận được thông báo, tôi có kiểm tra lại cái hành trình xe ngày hôm đấy của tôi.
Thì tôi thấy là ngày hôm đấy tôi không đi cái tuyến Hà Nội Lào Cai.
Và tôi có kiểm tra cái thông tin app của VETC.
Thì cái thời điểm tôi đi qua cái trạm VTC, trạm thu phí Bắc Ninh.
Là thời điểm 10 giờ.
Mà trong cái giấy thông báo lỗi vi phạm của tôi là 11 giờ 25 phút trên km 184 tuyến Hà Nội Lào Cai.
Thì với cái quãng đường thời gian đi tôi đi qua trạm thu phí Bắc Ninh.
Và cái thời gian tôi vi phạm tốc độ ở trên tuyến Lào Cai là cách nhau 220 cây.
Với một thời gian là 1 tiếng 25 phút không thể nào xe tôi có thể đi được 220 cây cả.
Và cái so sánh cái hình ảnh xe vi phạm.
Do bên camera giám sát giao thông của tuyến cao tốc gửi lại đem ra so sánh.
Thì đầu tiên cái hình ảnh xe, hai xe là khác nhau về cái cản ba đờ sốc, biển số xe giống hệt nhau.
Rất nhiều trường hợp như anh Quý hiện đang phải giải quyết hậu quả cho cái lỗi mà mình không gây ra.
Dẫn đến rất nhiều phiền hà cho người dân vì những tấm biển số được làm giả.
Người ở gần thì đơn giản là bỏ công bỏ việc để đi giải quyết.
Còn người ở xa thì đó quả là một hành trình vô cùng gian nan.
Không thể biết hết được cái mục đích.
Cái việc mà người ta thực hiện cái biển số giả này.
Quan điểm cá nhân tôi đã sử dụng biển số giả là phạt thật nặng.
Để không những phòng ngừa răn đe.
Mà chúng ta trên cơ sở đó để chúng ta có thể còn tìm ra những cái hành vi vi phạm pháp luật khác của các chủ thể đó.
Việc tẩy xóa, cố tình thêm nét hoặc lắp đặt thiết bị đảo số để giả mạo biển số xe ô tô.
đang ngày càng gây ra những cái hành vi vi phạm không luật khác của các chủ thể đó
Đại đa số ý kiến đều cho rằng cần tăng nặng mức xử phạt đối với các chủ xe, người điều khiển phương tiện khi thực hiện hành vi này.
Tuy nhiên thì cũng có ý kiến cho rằng là cần phải xử phạt nặng đối với cả người sản xuất, mua bán biển số xe giả, thiết bị công cụ hỗ trợ thay đổi biển số xe.
Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra, giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an. Và đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành.

Sản xuất cái thiết bị lập kèm theo biển số giả thì cá nhân bị xử phạt tới 30 tới 35 triệu đồng.
Trong thời gian qua, việc xử lý những hành vi này có gặp khó khăn gì không thưa đồng chí?
Có thể nói là cái việc mà xử lý các cái đối tượng mà mua bán cái biển số không do cơ quan có thẩm quyền cấp hay còn gọi là biển số giả.
Rồi những cái thiết bị mà lật cháo cái biển số này thì đối với cả các cái lực lượng chức năng cũng rất khó khăn.
Bởi vì cái đối tượng này thì chúng thường là.
Bán ở trên các cái mạng xã hội, trên môi trường internet.
Rồi có một số những cơ sở thì ở bề ngoài thì bán là quảng cáo, rồi bán biển số nhà, biển số nhà.
Nhưng thực tế mà khi vào bên trong, khi mà người mua mà có nhu cầu thì người ta vẫn cứ bán biển số.
Và họ lại tổ chức là dập biển ở một nơi rồi mang biển đến trao cho cái người mua.
Nói chung là thời gian qua thì.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Ví dụ như lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát kinh tế, rồi công an các cái cơ sở.
Thì cũng đã đấu tranh có hiệu quả với cả các cái đối tượng mà mua bán biển số.
Rồi thiết bị lật biển số trái phép này.
Tuy nhiên thì cái hoạt động của bọn chúng thì cũng ngày một tinh vi hơn.
Đòi hỏi cái lực lượng chức năng cũng cần phải tập trung xử lý quyết liệt hơn.
Và bên cạnh việc tăng nặng các mức xử phạt thì cũng có ý kiến cho rằng là chúng ta cần nghiên cứu các biện pháp kỹ thuật.
Để làm sao các tài xế không thể đánh tráo biển số xe.
Ý kiến của đồng chí như thế nào về vấn đề này?
Cục Cảnh sát giao thông thì cũng đang phối hợp với một số cái đơn vị để nghiên cứu trong hai cái việc.
Thứ nhất đó là việc cải cách thủ tục hành chính trong vấn đề đăng ký xe.
Trong sang tên, đổi chủ, chuyển nhượng cái phương tiện để đảm bảo làm sao mà thuận tiện nhất cho người dân.
Người dân có thể sử dụng được.
Cái dịch vụ công quốc gia và hạn chế vấn đề đi lại, bớt đi phiền hà cho người dân.
Và một cái việc nữa đó là cái việc chế tạo cái biển số đảm bảo cho cái việc là khó có thể làm giả. Đấy.
Và khó có thể dán hoặc là che mờ.
Nhưng bên cạnh đó, chúng tôi nghĩ rằng cái việc phát hiện xử lý hết sức nghiêm minh đối với cả những cái đối tượng này.
Thì cũng là một trong những cái biện pháp cần phải tăng cường.
Ngoài ra thì cái việc mà tuyên truyền, giáo dục và đề nghị là cộng đồng.
Lên án với những cái hành vi vi phạm này thì nó cũng sẽ đem lại những cái hiệu quả.
một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của đồng chí